Liên quan đến tình hình Ukraine, ngay sau khi Mỹ ký ban hành đạo luật cho mượn cho thuê vũ khí.
Trên trang Twitter, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky gọi đây là bước đi lịch sử.
Đồng thời bày tỏ cảm ơn Mỹ đã ủng hộ Ukraine trong cuộc chiến vì tự do và vì tương lai.
Trước đó, ngày 9 tháng 5, trợ lý báo chí Nhà Trắng cho biết.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký thông qua luật cho mượn cho thuê cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Việc ban hành đạo luật này sẽ tạo điều kiện cho Mỹ thực hiện cho thuê, cho mượn vũ khí.
Đối với các đồng minh bị ảnh hưởng bởi việc Nga tấn công Ukraine.
Với đạo luật này, Ukraine có thể đề nghị được Mỹ chuyển giao vũ khí và các hỗ trợ an ninh khác.
Trong một quá trình được đơn giản hóa cho thuận tiện hơn.
Phía Mỹ sẽ nhận được đảm bảo rằng Ukraine sẽ trả lại hoặc.